Thưa quý vị và các bạn, nắng nóng đang có xu hướng gia tăng về diện và cường độ.
Ngày mai cả miền Bắc tiếp tục duy trì tình trạng không mưa, nắng mạnh từ sớm.
Khu vực Hòa Bình và các tỉnh vùng đồng bằng như Ninh Bình, Hải Dương hay là cả thủ đô Hà Nội.
Là những vùng chịu tác động mạnh của đới gió nóng này nên nhiệt độ ở mức cao từ 37 cho đến 38 độ.
Với khu vực các tỉnh Sơn La, Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Cạn cũng như Bắc Giang.
Ảnh hưởng của gió phơn yếu đi, vì vậy cường độ nóng cũng giảm hơn so với vùng đồng bằng và ở ngưỡng 36 ba mươi bảy độ.
Còn ở các tỉnh vùng núi phía Bắc như Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng và Lạng Sơn.
Ảnh hưởng của gió phơn yếu nhất, vì vậy các tỉnh này là những nơi có nhiệt độ không quá cao.
Phổ biến ở ngưỡng 35 ba mươi sáu độ.
Với miền Trung, ảnh hưởng của gió phơn là càng rõ nét nhất, nhất là đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Gió phơn thổi mạnh suốt ngày đêm, duy trì tình trạng ít đến quang mây khiến cho nền nhiệt ngày ở khu vực này luôn cao.
Từ 37 cho.
Dịch chuyển xuống phía nam ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Trời bớt nóng hơn và nhiệt độ trong khoảng 35 ba mươi bảy độ.
Còn với các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận trời nắng nhưng không xảy ra nắng nóng và nhiệt độ cao 33 ba mươi lăm độ.
Trong khi đó ở phía nam, khối không khí ổn định lấn từ phía đông vào khiến cho gió mùa Tây Nam suy yếu.
Chỉ còn duy trì một lớp mỏng từ mặt đất lên tới độ cao 1.500 m.
Dưới tác động của lớp gió Tây Nam mỏng này, khu vực Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ.
Mưa rào và rông chỉ còn xảy ra về chiều và tối, diện mưa rông ở mức giải rác.
Ban ngày trời nắng nhiều hơn.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai cũng giao động từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ 28 ba mươi năm độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam đến Nam cấp 4, nhiệt độ 26 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.